Bất chấp giá vàng liên tục leo thang, nhu cầu tiêu dùng vàng tại Việt Nam vẫn tăng 6% so với cùng kỳ năm ngoái.
Theo báo cáo của Hội đồng vàng thế giới, tại Việt Nam, nhu cầu tiêu dùng vàng trong quý 1 đạt 18,3 tấn.
Tăng 6,13% so với cùng kỳ năm 2023 và lọt top 10 quốc gia tiêu thụ vàng lớn nhất thế giới.
Trong đó nhu cầu vàng miếng và vàng xu chứng kiến mức tăng 12% so với cùng kỳ, ở mức 14,1 tấn.
Tuy nhiên, thị trường lại ghi nhận sự suy giảm đáng kể về nhu cầu vàng trang sức.
Giảm 10% xuống còn 4,1 tấn so với cùng kỳ. Đây cũng là xu hướng của nhiều thị trường trên thế giới.
Có thể thấy tích lũy vàng để đầu tư, đầu cơ và phòng ngừa rủi ro vốn là thói quen của nhiều thế hệ người Việt.
Đặc biệt khi tình hình thế giới có nhiều biến động.
Để tăng minh bạch, cơ quan thuế kiến nghị Ngân hàng Nhà nước nghiên cứu quy định bắt buộc thanh toán.
Không dùng tiền mặt với các giao dịch mua bán vàng.
Để tăng tính minh bạch, cơ quan thuế kiến nghị Ngân hàng Nhà nước nghiên cứu quy định bắt buộc thanh toán.
Không dùng tiền mặt với các giao dịch mua bán vàng.
Việt Nam là một trong những quốc gia dẫn đầu khu vực Đông Nam Á về nhu cầu tiêu thụ vàng.
Nhưng các giao dịch mua bán vàng, bạc thường nhỏ lẻ, không đủ hóa đơn, chứng từ, thiếu tính minh bạch.
Chênh lệch giá trong nước và thế giới cao.
Vì vậy, để tăng tính minh bạch và quản lý tốt hơn đối với thị trường.
Ngành thuế kiến nghị Ngân hàng Nhà nước phối hợp trong kiểm soát dòng tiền.
Nghiên cứu quy định bắt buộc thanh toán không dùng tiền mặt với các giao dịch mua bán vàng.
Cùng với đó, các địa phương được đề nghị tăng thanh kiểm tra giám sát.
Xử lý vi phạm với các cơ sở không xuất hóa đơn kịp thời cho người mua.
Tiền gửi của dân cư tại hệ thống ngân hàng đã lần đầu giảm sau hơn 2 năm liên tục tăng.
Tính đến cuối tháng 1 năm 2024, tiền gửi của người dân tại các tổ chức tín dụng là 6,498 triệu tỷ đồng.
Con số này giảm đến 34.000 tỷ đồng, tương đương giảm 0,54%.
So với thời điểm cuối tháng 12 năm 2023, 6,532 triệu tỷ đồng.
Trước đó, từ cuối năm 2021, dòng tiền này liên tục tăng, bình quân trên 50.000 tỷ đồng mỗi tháng.
Tương tự, dòng tiền của doanh nghiệp gửi tại các tổ chức tín dụng cũng suy giảm.
Theo đó, đến cuối tháng 1 năm 2024, tiền gửi của doanh nghiệp tại các tổ chức tín dụng là 6,676 triệu tỷ đồng.
Giảm đến 165.000 tỷ đồng, tương đương giảm 2,41% so với cuối tháng 12 năm 2023.
Lãi suất huy động giảm được xem là một trong những lý do.
Khiến dòng tiền từ người dân và doanh nghiệp gửi tại các tổ chức tín dụng suy giảm.
Số liệu từ Tổng cục Thống kê cho biết, tính đến thời điểm ngày 25 tháng 3 năm 2000.
Huy động vốn của các tổ chức tín dụng giảm 0,76% so với cuối năm 2023.
Cùng thời điểm năm 2023 tăng 1,13%.
Việt Nam đang tiến hành đàm phán để tiếp tục chuyển nhượng thêm 5 triệu tín chỉ carbon rừng.
Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn đang tiến hành những bước đàm phán cuối cùng.
Về việc chuyển nhượng 5,15 triệu tín chỉ carbon rừng.
Tương đương 5,15 triệu tấn CO2 tại 11 tỉnh vùng Nam Trung Bộ và Tây Nguyên.
Trong giai đoạn 2022-2026 cho tổ chức Leaf Emergent với giá tối thiểu 10 đô la Mỹ một tấn. Đúng là chỗ mình đang đứng đây là
Trước đó, Việt Nam là quốc gia đầu tiên ở khu vực Đông Nam Á Thái Bình Dương.
Thương mại hóa thành công 10 triệu tín chỉ carbon rừng và nhận được khoản thanh toán 51,5 triệu đô la Mỹ.
Quý 1 năm nay, bảng xếp hạng các thị trường cung cấp ô tô cho Việt Nam đã có sự thay đổi.
Thái Lan rời vị trí nhà cung cấp ô tô lớn nhất cho Việt Nam.
Nhường chỗ cho Indonesia.
Theo số liệu thống kê sơ bộ của Tổng cục Hải quan, lũy kế trong quý 1.
Cả nước nhập khẩu 32.272 chiếc ô tô, trị giá hơn 675 triệu đô la Mỹ, giảm.
23,2% về lượng và giảm 27,1% về trị giá so với cùng kỳ năm 2023.
Đáng chú ý, bảng xếp hạng các thị trường cung cấp ô tô đã có sự thay đổi.
Nếu như trong quý 1 năm 2023 và cả năm 2023, Thái Lan là nhà cung cấp lớn nhất của Việt Nam.
Thì bước qua quý 1 năm nay.
Indonesia đã soán ngôi xứ sở Chùa Vàng, trở thành nhà cung cấp lớn nhất với sản lượng nhập khẩu ô tô.
Đạt 14.762 chiếc, trị giá hơn 213 triệu đô la Mỹ, giảm 2,3% về lượng nhưng tăng 1,7% về trị giá.
3 tháng đầu năm, doanh thu các hãng hàng không trong nước tăng mạnh nhờ giá vé nội địa neo cao.
Thậm chí một số đơn vị lần đầu có lãi sau đại dịch COVID-19.
Sau khi báo cáo tài chính quý 1 được công bố, hai doanh nghiệp lớn là Vietnam Airlines và Vietjet.
Ghi nhận khoản thu hợp nhất tăng lần lượt 25 và 38% lên gần.
28.270 tỷ đồng và hơn 17.790 tỷ đồng.
Với hãng hàng không quốc gia, đây là mức thu một quý cao nhất từ trước đến nay.
Trước dịch, thời điểm thu nhiều nhất của Vietnam Airlines là trên 25.500 tỷ đồng ghi nhận vào quý 1 năm 2020.
Nhờ khoản thu kỷ lục quý đầu năm nay, doanh nghiệp này đã ngắt được mạch lỗ 16 quý liền.
Hãng lãi hợp nhất sau thuế hơn 4.440 tỷ đồng, riêng công ty mẹ lãi gần 1.500 tỷ đồng trong 3 tháng qua.
Còn Vietjet lãi sau thuế gần 540 tỷ đồng.
Gấp 3 lần quý 1 năm 2023.
Với hãng bay chi phí thấp này, đây cũng là mức lợi nhuận cao nhất từ đầu năm 2020 đến nay.
Nhu cầu đi lại tăng cao, giá vé hợp lý giúp ngành đường sắt lãi vượt xa kế hoạch đề ra trong quý đầu năm.
Báo cáo tài chính mới đây cho thấy công ty cổ phần vận tải đường sắt Hà Nội HRT đạt doanh thu quý 1 tăng 13% so với cùng kỳ năm ngoái.
đạt mức cao nhất gần 9 năm qua.
Doanh nghiệp báo lãi hơn 34 tỷ đồng sau thuế, tăng.
87%. Mức này cải thiện đáng kể so với khoản lỗ gần 84 tỷ đồng quý cuối năm ngoái.
Tương tự, Công ty Cổ phần Vận tải Đường sắt Sài Gòn SRT ghi nhận doanh thu 3 tháng đầu năm tăng hơn 13%.
Đây là mức doanh thu cao nhất gần 5 năm qua.
Lợi nhuận sau thuế tích lũy thêm 25%, đạt gần 33 tỷ đồng, cải thiện hơn hẳn mức lỗ gần 70 tỷ đồng cuối năm ngoái.
Với mức doanh thu này, chỉ sau 3 tháng đầu năm, đường sắt Hà Nội và đường sắt Sài Gòn đã hoàn thành vượt kế hoạch lợi nhuận cả năm.
lần lượt khoảng 2,8 lần và 3 lần.
Số liệu của Tổng cục Thống kê cho thấy, kim ngạch xuất khẩu hàng hóa sang các thị trường lớn đều ghi nhận tăng trưởng cao trong 4 tháng đầu năm.
Trong 4 tháng đầu năm, xuất khẩu hàng hóa ước tăng 15% so với cùng kỳ.
Trong đó xuất khẩu sang các thị trường lớn như Hoa Kỳ, EU, Trung Quốc đều tăng trưởng hai con số.
Trong đó Hoa Kỳ là thị trường xuất khẩu lớn nhất của Việt Nam với kim ngạch ước đạt 34,1 tỷ đô la Mỹ, tăng 19,1% so với cùng kỳ năm ngoái.
Xuất khẩu sang Trung Quốc đạt 18 tỷ đô la Mỹ, tăng 14,4%.
Xuất khẩu sang thị trường EU đạt 16,4 tỷ đô la Mỹ, tăng 15%
Xuất khẩu sang thị trường Hàn Quốc 8,4 tỷ đô la Mỹ, tăng 10,2.
Đáng chú ý, trong 4 tháng đầu năm, Việt Nam xuất siêu sang một số thị trường chủ lực như Hoa Kỳ, EU.
Mới đây, Ủy ban Tài chính Ngân sách.
Đã đề nghị nghiên cứu thu thuế VAT hàng hóa dưới 1 triệu đồng qua thương mại điện tử để bảo đảm công bằng và có thêm nguồn thu.
Theo số liệu được Ủy ban Tài chính Ngân sách Quốc hội dẫn chứng, bình quân mỗi ngày các sàn như Shopee, Lazada, TikTok.
Luân chuyển hàng nhập khẩu giá trị nhỏ lên đến mức 45 triệu đô la Mỹ, tương đương mỗi tháng khoảng 1,3 tỷ đô la Mỹ.
Trước đây, việc miễn thuế với hàng hóa dưới 1 triệu đồng nhập khẩu là do quản lý mất nhiều chi phí.
Trong khi kết quả thu lại không bao nhiêu.
Nhưng hiện nay với sự bùng nổ của thương mại điện tử trong thời gian vừa qua thì việc áp thuế giá trị gia tăng với mặt hàng này.
Cũng cần tính đến để gia tăng nguồn thu và bảo đảm tính cạnh tranh công bằng, bình đẳng của người kinh doanh truyền thống.
Đề xuất này cũng được các chuyên gia đồng tình bởi việc miễn thuế giá trị gia tăng đối với hàng hóa nhập khẩu có giá trị nhỏ.
Dưới 1 triệu đồng qua thương mại điện tử hiện nay đang khiến cho Hàng Nội chịu sức ép cạnh.